Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang đều có mưa rào và dông về chiều và tối, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.